Thưa quý vị, vào trưa nay ngày 29 tháng 6, Việt Nam ghi nhận thêm 102 ca mắc mới.
Bệnh nhân 16.137 đến bệnh nhân 16.238 với 94 ca ghi nhận trong nước.
Tại tp hcm là 54 ca, Hưng Yên 14 ca, Bắc Giang 11 ca, Hà Tĩnh 8 ca, Bắc Ninh 3 ca.
Hải Phòng 2 ca, Đồng Tháp 1 ca, Lạng Sơn 1 ca.
Trong đó 82 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Khánh Hòa 5 ca và Kiên Giang 2 ca, An Giang 1 ca.
Tính đến 12 h ngày 29 tháng 6, Việt Nam có tổng cộng 14.452 ca ghi nhận ở trong nước và 1.786 ca nhập cảnh.
Có 13 tỉnh đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới trong cộng đồng.
Gồm Yên Bái, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Tuyên Quang, Sơn La, Ninh Bình, Thanh Hóa, Thái Nguyên.
Bạc Liêu, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Dương và Phú Thọ.
Và cũng trong sáng ngày hôm nay, Bộ Y tế công bố.
Bệnh nhân nam tại tp hcm đều kèm theo bệnh lý nền nặng mắc covid mười chín tử vong.
Nâng tổng số tử vong kể từ đầu dịch lên 78 ca.